Hồi ức hào hùng về ngày đại thắng mùa xuân năm 1975.
Nhớ về những chiến công của Đảng, của quân và dân ta.
Chúng ta không thể không nhắc tới những sự trợ giúp của bạn bè quốc tế.
Ngay từ đầu những năm 1965, trong giai đoạn ác liệt nhất của cuộc kháng chiến chống Mỹ, thống nhất đất nước.
Liên Xô đã cử hàng nghìn chuyên gia quân sự sang Việt Nam để hỗ trợ và huấn luyện cho lực lượng quân đội của chúng ta.
Và trong suốt thời gian công tác tại Việt Nam, các chuyên gia Liên Xô đã có những đóng góp to lớn.
Có những người đã hy sinh cả xương máu cho cuộc kháng chiến giành độc lập dân tộc, thống nhất đất nước của nhân dân Việt Nam.
Kính mời quý vị và các bạn cùng đến với câu chuyện của những người bạn Soviet.
Qua ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân thường trú tại Liên bang Nga.
Những cựu binh này là một trong số gần 10 chuyên gia Liên Xô.
Những người được chính phủ và nhân dân Liên Xô cử sang giúp quân đội và nhân dân Việt Nam.
Trong những năm 60 đến 70 của thế kỷ trước.
Họ đến Việt Nam không chỉ với tinh thần quốc tế cộng sản cao cả.
Mà còn với mục đích bảo vệ nền độc lập của nhân dân Việt Nam anh em.
Nhân dân Việt Nam, nhân dân Nga đều có cùng một chí hướng.
Vì lòng nhân ái, vì hạnh phúc ấm no của dân tộc mình.
Cuộc đấu tranh của các bạn và cuộc đấu tranh của chúng tôi.
Trong cuộc chiến tranh vệ quốc vĩ đại có sự tương đồng.
Đó là huy động toàn lực để có thể tự bảo vệ nền an ninh nước nhà.
Chúng tôi xin nhấn mạnh rằng các cựu chiến binh ngồi đây thực sự là những anh hùng.
Mỗi người anh hùng theo cách riêng của mình.
Bởi vì mặc dù ở các cương vị công tác khác nhau.
Họ đã hoàn thành rất tốt nhiệm vụ của mình.
Đạt được mục tiêu cuối cùng.
Giúp nhân dân Việt Nam đánh bại âm mưu xâm lược của kẻ thù.
Chính các bạn đã thực sự giúp nhân dân Việt Nam thực hiện được mục tiêu cao cả.
Là bảo vệ được quốc gia này.
Xin chân thành cảm ơn Việt Nam vì các bạn vẫn nhớ đến chúng tôi.
Về phần mình, chúng tôi xin gửi tới các cựu chiến binh.
Nhân dân Việt Nam tấm lòng yêu mến và quan hệ hữu nghị thân thiện.
Giúp đỡ vô tư mà chúng ta đã cùng xây dựng.
Trong những năm qua.
Đến đây chúng tôi có cảm giác như được quay lại Việt Nam.
Bởi tấm lòng nhiệt tình, chân thành của các đồng chí Việt Nam.
Bởi những lời tri ân mà các bạn dành cho chúng tôi.
Và nhất là ở đây, chúng tôi lại được thưởng thức những món ăn Việt.
Để rồi nhớ về Việt Nam.
Tuy rằng thời chiến tranh đó có phần nào khiêm tốn hơn nhiều.
Trong không khí hữu nghị chân tình, biết ơn đối với chúng tôi.
Các cựu chiến binh Liên Xô và Nga làm chúng tôi vô cùng hạnh phúc.
Chính bởi vậy làm cho chúng tôi như sống lại thời trai trẻ.
Khi đến Việt Nam vào thời chiến tranh.
Hơn 45 năm đã trôi qua.
Nhưng những ấn tượng về một dân tộc Việt Nam kiên cường, bất khuất.
Có ý chí quật cường trong cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Vẫn luôn được khắc ghi đậm nét trong lòng các cựu chiến binh Xô Viết.
Và những kỷ niệm về thời gian công tác tại Việt Nam.
Lòng biết ơn cũng như những tình cảm ấm áp chân thành.
Của người dân Việt Nam đối với các chuyên gia Liên Xô.
Vẫn luôn được họ nâng niu, gìn giữ.
Như những ký ức tốt đẹp nhất trong cuộc đời mình.
Nam Đông, phóng viên truyền hình nhân dân thường trú tại Liên bang Nga.